Thành, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại vận chuyển trái phép qua khu vực biên giới vào Việt Nam. Khoảng 1 giờ 10 phút sáng ngày 18 tháng 5, trong quá trình tuần tra bảo vệ biên giới tại khu vực mốc 65/36 thuộc ấp Tân Phong, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đội công tác của đồn biên phòng Tân Thành phát hiện ba người đang vận chuyển nhiều thùng cát tông vượt sông Măng từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi phát hiện đội tuần tra, ba người này đã nhanh chóng bỏ chạy, để lại số lượng lớn thùng cát tông.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản thu giữ hơn 200 thùng cát tông chứa gần 2.000 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện xử lý hai vụ sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Sáng ngày 17 tháng 5 năm 2024, qua công tác trinh sát, nắm tình hình địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên tiến hành kiểm tra hành chính kho chứa hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ Tâm Trường An tại thôn Tam Đô, xã Hoàng Hoa Thám, huyện Ân Thi, phát hiện nhiều sản phẩm vỏ can nước giặt, nước xả vải không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện công ty là anh Nguyễn Văn Linh, chú huyện Ân Thi, khai nhận mua số can trên không có nguồn gốc xuất xứ nhằm mục đích san chiết nước giặt, đóng chai để bán ra thị trường.
Tiếp tục kiểm tra hành chính đồng loạt 3 địa điểm sản xuất kinh doanh, kho lưu trữ hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ Hiếu Vi trên địa bàn các xã Đào Dương, Xuân Trúc, huyện Ân Thi và xã Lý Thường Kiệt, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan chức năng phát hiện nhiều sản phẩm nước giặt, nước xả vải nghi là hàng giả, tạm giữ hàng nghìn đơn vị sản phẩm thành phẩm và nhiều vật chứng liên quan.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia cho biết, lợi dụng nhu cầu tìm kiếm khóa học, chương trình ngoại khóa của các bậc phụ huynh cho con trong dịp nghỉ hè năm.
Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện nhiều tài khoản Facebook, Zalo đã đăng tải nhiều quảng cáo chạy hè cho học viên có dấu hiệu lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của những người đăng ký tham gia.
Trại hè kỹ năng công an nhân dân, trại hè tuổi thơ, hàng chục loại trại hè được chào mời trên mạng xã hội với những lời giới thiệu hấp dẫn.
Song thực chất đây là các bẫy lừa đảo.
Vào dịp nghỉ hè của các em học sinh thì bắt đầu trên mạng xã hội đã xuất hiện lên một số những cái group cũng như fanpage liên quan đến trại tu dưỡng hoặc là đi trải nghiệm mô hình quân đội, cũng như là trải nghiệm vào các trại hè để giúp các con huấn luyện hoặc có những kỹ năng sống.
Thì đối với những trang group này hoặc là những hội nhóm này hoàn toàn cũng có thể là những trang hội nhóm chính thống.
Nhưng hiện tại thì chưa có một cơ quan chức năng hoặc đơn vị.
Nào xác nhận nó là chính thống hay không. Thì các cái đối tượng lừa đảo đã lợi dụng cái việc này, lập ra những cái group hoặc fanpage liên quan đến trại hè online, hoặc là những cái khóa khóa tu, hoặc là khóa thiền, hoặc là những khóa đào tạo huấn luyện con thêm kỹ năng sống, để từ đó lừa các bậc phụ huynh tham gia, để cho con em mình tham gia vào các cái hội nhóm đấy.
Để tạo niềm tin, những đối tượng lừa đảo còn giới thiệu thông tin địa điểm là trụ sở làm việc chính của các đơn vị quân đội, công an, đồng thời đăng tải các hình ảnh, bài viết từ các trang chính thống của lực lượng quân đội, công an, sau đó gửi các tiêu chí tham gia ứng tuyển, mã ứng viên và dẫn dắt nạn nhân trao đổi qua mạng xã hội Zalo của chuyên viên.
Các đối tượng lừa đảo tư vấn các cháu sẽ được miễn phí bao ăn bao ở. Đổi lại, học viên tham gia phải tập đặt thử vé máy bay trực tuyến và được hoàn lại tiền, hoặc đặt cọc trước một khoản tiền từ 5 triệu đến 10 triệu đồng để đăng ký.
Ban đầu giá vé máy bay nội địa chỉ là vài triệu đồng, sau đó là vé quốc tế với số tiền vài chục triệu đồng.
Khi mà chúng ta quyết định cho gửi con vào đến các cái trại hè hoặc là các cái chương trình thì chúng ta phải biết rõ được là các cái cơ sở đó họ có cái chương trình nó chuẩn như thế nào.
Và đơn vị nào là đơn vị quản lý những cái trại hè đó và cái chương trình đấy đã có được bảo trợ không?
Và nếu như mà xảy ra những cái rủi ro thì là đơn vị nào là đơn vị chịu trách nhiệm, hoặc là đã được mua bảo hiểm chưa, cho những cái chương trình đó chưa, đã đăng ký với lại các cơ quan tổ chức mà của nhà nước chưa.
Dân hãy luôn cảnh giác khi cho con tham gia bất kỳ một cái khóa đào tạo nào hoặc những đơn vị nào có tổ chức.
Những cái khóa đấy thật sự thì hãy liên hệ trực tiếp thêm trụ sở có đúng là được đơn vị để bảo trợ hay không, có được cơ quan chức năng nào khuyến cáo hoặc nhà trường nào đứng ra tổ chức hay không.
Hãy lựa chọn những địa điểm thực sự uy tín và không nên tin cậy lựa chọn một đơn vị online và chuyển khoản hoặc thực hiện theo một cách gọi là chưa được xác thực.
Để phòng tránh lừa đảo, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đề nghị người dân cảnh giác trước thủ đoạn trên.
Khi muốn đăng ký cho con học những khóa trải nghiệm, kỹ năng, phụ huynh nên liên hệ hoặc gọi điện thoại đến các trường, đơn vị để hỏi và xác minh rõ ràng.
Việc đăng ký nên thực hiện trực tiếp thay vì trực tuyến chuyển khoản. Tuyệt đối không làm theo hướng dẫn chuyển tiền cho bất cứ ai và bất cứ lý do gì nếu chưa xác định được danh tính người nhận tiền.
Trong trường hợp bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục thực hiện các biện pháp bình ổn thị trường vàng, hoàn thành thanh tra, kiểm tra thị trường vàng trong tháng 5 năm 2024.
Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước triển khai tích cực các giải pháp tăng trưởng tín dụng, hướng tín dụng vào sản xuất kinh doanh, lĩnh vực ưu tiên và các động lực tăng trưởng, kiểm soát tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan tiếp tục thực hiện quyết liệt, nghiêm túc, đầy đủ, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp quản lý thị trường vàng cả trước mắt và lâu dài, đảm bảo thị trường vàng hoạt động ổn định, hiệu quả, lành mạnh, công khai, minh bạch, đúng quy định pháp luật, an ninh tài chính, tiền tệ quốc gia, không để vàng hóa nền kinh tế, ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô và việc điều hành chính sách tiền tệ.

bên cạnh đó các doanh nghiệp cũng có những chế độ động viên hỗ trợ công nhân của mình một cách tốt nhất có thể

tổng liên đoàn lao động việt nam chủ trì phối hợp với các cấp công đoàn tổ chức lắng nghe người lao động tổ chức lắng nghe người lao động ảnh hưởng đến ổn định kinh tế